Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản gửi các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố.
Về việc bổ sung phạm vi kinh doanh 10 nhóm thuốc phải kiểm soát đặc biệt.
Và buộc chấm dứt hoạt động từ đầu tháng 7 năm 2019.
Đối với cơ sở kinh doanh một số nhóm thuốc gây nghiện.
Theo đó, cơ sở kinh doanh nhóm thuốc phát triển kiểm soát đặc biệt đủ điều kiện kinh doanh theo quy định.
Được cơ quan quản lý nhà nước chấp thuận bằng văn bản.
Nhóm thuốc phải kiểm soát đặc biệt gồm thuốc gây nghiện, thuốc hướng thần, thuốc tiền chất.
Thuốc dạng phối hợp có chứa dược chất gây nghiện, thuốc dạng phối hợp có chứa dược chất hướng thần.
Thuốc dạng phối hợp có chứa tiền chất, thuốc phóng xạ. Nguyên liệu làm thuốc là dược chất hướng thần.
Chất gây nghiện, tiền chất dùng làm thuốc hoặc chất phóng xạ để sản xuất thuốc.
Thuốc độc, nguyên liệu độc làm thuốc, thuốc, dược chất thuộc danh mục bị cấm sử dụng trong một số ngành lĩnh vực.
Đồng thời, buộc chấm dứt hoạt động từ đầu tháng 7 năm 2018 nhóm thuốc gây nghiện, thuốc hướng thần.
Thuốc tiền chất, thuốc phóng xạ hoặc đồng vị phóng xạ, chất phóng xạ, thuốc dạng phối hợp có chứa dược chất gây nghiện.
Thuốc dạng phối hợp có chứa tiền chất.